Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày hôm nay, khối không khí lạnh khô đã tăng cường mạnh và bao trùm khu vực miền Bắc.
Nên tiết trời tiếp tục rét buốt và khô hanh, nên nhiệt độ giảm mạnh với mức nhiệt giao động là từ 10 đến 18 độ.
Vùng núi là từ 6 đến 9 độ.
Đặc biệt tại vùng núi cao có nơi còn dưới 0 độ và có khả năng xảy ra sương muối, băng giá.
Người dân nơi đây cần chủ động có những biện pháp giữ ấm cơ thể để đảm bảo sức khỏe cũng như là ủ ấm cây trồng vật nuôi.
Đến với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An có thời tiết khá tương đồng với khu vực Bắc Bộ.
Khi mà phổ biến không mưa, trời rét đậm rét hại với mức nhiệt là từ 11 đến 19 độ.
Trong khi đó, phần từ Hà Tĩnh cho đến Phú Yên chịu tác động của khối không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên có mưa vừa đến mưa to, lượng mưa phổ biến là từ 40 đến 80 mm, có nơi còn trên 120 mm.
Nền nhiệt tại đây giao động là từ 15 đến 24 độ, trời lạnh.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận chỉ có mưa rông vài nơi, với mức nhiệt trong ngưỡng là từ 20 đến 28 độ.
Trời chỉ se lạnh vào lúc đêm và sáng sớm.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ, thời tiết phổ biến là ít mưa.
Có chăng chỉ xuất hiện mưa rông cục bộ về chiều tối.
Tuy các khu vực này trời có nắng nhiều lên, nhưng do khối không khí lạnh khuếch tán xuống.
Nên nhiệt độ cũng chỉ có xu hướng tăng nhẹ, cao nhất phổ biến là từ 24 đến 27 độ tại khu vực Tây Nguyên.
Và tại khu vực Nam Bộ là từ 28 đến 31 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều phổ biến là có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc mạnh cấp 7.
Có lúc cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh. Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá mức là 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, không mưa, gió nhẹ, gió đông bắc mạnh cấp 3, trời rét đậm, nhiệt độ là từ 11 đến 15.